Chuyến bay chở các cầu thủ đội tuyển Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài sau cuộc hành trình đầy tự hào tại Asian Cup.
Đã có rất đông người hâm mộ và người nhà của các tuyển thủ có mặt tại sân bay để chào đón các cầu thủ của chúng ta.
Sau đây là ghi nhận về không khí đón đoàn của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đội tuyển Việt Nam vừa trải qua kỳ Asian Cup 2019 thành công khi lọt vào đến vòng tứ kết.
Mặc dù phải dừng bước trước một đối thủ mạnh là Nhật Bản, nhưng màn thể hiện của các cầu thủ đã nhận được rất nhiều lời khen ngợi.
Chính vì vậy, rất đông cổ động viên và người nhà của các tuyển thủ đã có mặt ở sân bay từ sớm để thể hiện tình yêu và cổ vũ tinh thần cho các cầu thủ. 7 giờ tôi ở nhà đi, hơn 9 giờ đến đây. Tôi rất là mong muốn sau những ngày con đi đá xa nhà này, mong mỏi muốn gặp con, muốn ôm con vào lòng, muốn động viên, muốn san sẻ cho con một chút ấm áp tình cảm của mẹ. Mình rất là muốn đón con về trong những ngày Tết thì mà con cũng sẽ được về ăn Tết nhưng mà về rất ít. Năm nào em chỉ được về, năm nay em bảo em chỉ về được 2-3 ngày thôi. Hết giải rồi thì cũng mong nói chuyện với con trai là muốn động viên con là để sang năm 2019 con phấn đấu để cống hiến cho câu lạc bộ là một cái, thứ hai là cống hiến cho đội tuyển quốc gia.
Sau khi máy bay hạ cánh, xe của liên đoàn đưa các cầu thủ về trung tâm thành phố Hà Nội.
Sau đó, các cầu thủ sẽ.
Trở về gia đình và có thời gian nghỉ ngơi sau giải đấu vừa qua.